Trong 40 năm qua, đại dịch HIV/AIDS đã cướp đi sinh mạng của hơn 35 triệu người trên thế giới.
Căn bệnh thế kỷ HIV/AIDS hiện vẫn đang là một trong những vấn đề y tế nan giải toàn cầu.
Đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của con người.
Và mặc dù thế giới đã cùng chung sức, cùng nỗ lực trong suốt 40 năm qua.
Thế nhưng cho tới hiện tại, căn bệnh này vẫn chưa thể được đẩy lùi hoàn toàn.
Trong 9 tháng năm 2019, Việt Nam đã phát hiện mới gần 7.800 trường hợp nhiễm HIV.
Gần 3 bệnh nhân chuyển sang giai đoạn S, hơn 1.400 trường hợp tử vong.
Ước tính đến nay Việt Nam có khoảng hơn 211.000 người nhiễm HIV.
Tỷ lệ nhiễm HIV trong nhóm nghiện chích ma túy đang có xu hướng giảm.
Nhưng thay vào đó tỷ lệ của nhóm nam quan hệ tình dục đồng giới ngày càng gia tăng.
Và có khả năng sẽ trở thành nhóm chính trong lây nhiễm HIV.
Hiện Việt Nam đã và đang tích cực hành động hưởng ứng mục tiêu 90.
Mà Liên Hợp Quốc phát động trên toàn cầu.
Người nhiễm HIV biết được tình trạng.
Nhiễm HIV của mình, 90% người nhiễm HIV được điều trị bằng thuốc kháng virus.
Và 90% người nhiễm HIV được điều trị bằng thuốc kháng virus kiểm soát được số lượng virus.
Ở mức độ thấp nhất để sống khỏe mạnh, giảm nguy cơ lây lan.